Như truyền hình nhân dân đã liên tục thông tin trong các bản tin trước liên quan đến hai xã bị cô lập do mưa lũ tại huyện Phước Sơn.
Chiều tối qua, sau hai lần xuất phát, trực thăng đã chở 4 tấn hàng cứu trợ tới các xã Phước Lộc, Phước Thành.
Đây là điểm bị cô lập mà tỉnh Quảng Nam đề nghị Bộ Quốc phòng ứng cứu hỗ trợ khẩn cấp.
Sư đoàn 375 cho biết, ngoài việc vận chuyển hàng cứu trợ bằng máy bay trực thăng.
Có 3 trường hợp người dân đã được chuyến bay thứ hai đưa về Đà Nẵng chăm sóc chữa trị.
Đó là cô giáo Đinh Thị Vân đang mang thai 7 tháng.
Người thứ hai là Mai Thị Vân, 40 tuổi, công nhân nhà máy thủy điện Đắc Mi 2 bị thương, đứt dây chằng.
Và bà Nguyễn Thị Thúy, 70 tuổi, bị thương nhẹ trong bão số 9.
Ngoài phương án vận chuyển bằng đường không thì địa phương cũng đã có phương án đi bằng đường bộ.
Cho lực lượng dân quân tự vệ Gùi tăng bo từng đoạn một.
Tời cẩu qua các khe suối để đưa các nhu yếu phẩm cần thiết đến cho đồng bào.